Sáng nay 27 tháng 2, nhân kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi thăm chúc mừng cán bộ y bác sĩ.
Và kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và Sở Y tế Hà Nội.
Chúc mừng đội ngũ cán bộ, y bác sĩ ngành y tế thủ đô.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ ghi nhận, đánh giá cao kết quả của ngành.
Trong công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Đặc biệt trong công tác phòng chống dịch COVID-19, các y bác sĩ luôn dũng cảm.
Nỗ lực hết mình, qua đó góp phần làm nên những kết quả tích cực trong công tác phòng chống dịch của thành phố.
Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ đề nghị ngành y tế tiếp tục bám sát chỉ đạo của Trung ương.
Thành phố giả soát trang thiết bị, vật tư, cơ sở vật chất để xây dựng phương án phòng chống dịch.
Cùng với đó, từng cơ sở khám chữa bệnh cần tiến hành diễn tập với các tình huống cụ thể.
Giả soát tính toán mở rộng quy mô khám chữa bệnh, xem xét cụ thể phương án mở các bệnh viện giã chiến.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố nghiên cứu phương án cách ly từng khu phố nếu cần thiết.
Trước đó, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đoàn đã kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu vực khám, phân loại người bệnh nghi nhiễm khuẩn đường hô hấp cấp của bệnh viện tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Đây là một trong năm bệnh viện được Hà Nội bố trí là nơi cách ly.
Theo dõi và điều trị các bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện đã chuẩn bị sẵn sàng khu cách ly đáp ứng cho khoảng từ 50 đến 70 người.
Và hiện chưa có trường hợp nào bị cách ly do covid mười chín tại đây.